Thưa quý vị và các bạn, thông tin mà chúng tôi vừa cập nhật đó là hiện Quảng Điền là một địa phương có hơn 13.000 ngôi nhà bị nước lũ bủa vây.
Đặc biệt trên địa bàn các xã là Quảng An, Quảng Vinh hầu như là bị cô lập hoàn toàn và kéo dài trong nhiều ngày qua.
Người dân tại đây thì đang phải đối mặt với vô vàn khó khăn, đi không được, ở không xong.
Lực lượng chức năng cũng rất khó để có thể tiếp cận từ bên ngoài khi mà nước lũ cuồn cuộn đổ về.
Thế nhưng mà vượt qua trên tất cả với tinh thần vì dân, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cùng với chính quyền địa phương đã nỗ lực tiếp cận, tiếp tế nhu yếu phẩm cho người dân.
Gia đình chị Hoàng Thị Lý, trú tổ dân phố An Gia, thị trấn Sịa, huyện Quảng Điền, đã 3 ngày trôi qua bị cô lập hoàn toàn.
Nước lũ bủa vây tứ phía, gia đình chị phải thả lưới, bắt từng con cá để ăn qua ngày.
Trải qua khó khăn chồng chất, chị Lý rất phấn khởi và vui mừng khi được Thành ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Ban giám đốc Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đến tận nơi chia sẻ khó khăn.
Cũng trong tình cảnh bị cô lập nhiều ngày, ông Nguyễn Lành, năm nay ngoài 70 tuổi, cũng lâm vào tình cảnh khốn khó.
Một mình ông chăm đứa con bị tai biến.

Không thể nào xoay sở lo toan bữa cơm hàng ngày.
Từng phần quà nhu yếu phẩm được trao đến tận tay ông là cả một niềm vui lớn.
Xã Quảng Phước, Quảng An, Quảng Vinh, thị trấn Xịa, huyện Quảng Điền có hàng trăm ngôi nhà nước ngập sâu.
Cuộc sống nhiều khó khăn, ân cần đến thăm hỏi, chia sẻ khó khăn mà các gia đình hứng chịu trong mưa lũ.
Cùng những món quà của chính quyền địa phương, các.
Công an sẽ là động lực để bà con vượt qua gian khó, sớm trở lại cuộc sống bình thường.
Chúng tôi đang tiếp tục nắm thông tin để bất kể cái hộ nào mà cần có những cái cứu trợ cơ bản về đồ ăn thức uống, về cái hoàn cảnh.
Thì các cấp chính quyền thì vẫn sẵn sàng chuẩn bị sẵn nguồn lực cũng như là phương tiện thiết bị để mà tiếp cận được với bà con.
Kể cả các cái trường hợp đau ốm nặng mà cần đi cấp cứu.
Đảm bảo anh em là trực chiến 100%.
Ở địa bàn cơ sở để sẵn sàng là hỗ trợ giúp dân di dời ở những cái vùng xung yếu lên vùng cao.
Rồi những cái trường hợp mà dân có ốm đau, bệnh tật hoặc là gặp hoạn nạn thì công an huyện cũng như là công an xã sẵn sàng có lực lượng để mà hỗ trợ giúp dân.
Thăm hỏi và chia sẻ khó khăn của bà con, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế còn yêu cầu lực lượng vũ trang trên địa bàn.
Kịp thời nắm bắt tình hình đời sống và kịp thời hỗ trợ người dân, tuyệt đối không để người dân thiếu đói.
Nước rút đến đâu, huy động lực lượng để giúp dân dọn dẹp nhà cửa, khôi phục sản xuất, sớm ổn định cuộc sống.